xin chào và hẹn gặp lại
Qua đây, người tiêu dùng cả nước cũng lên tiếng yêu cầu các cơ quan chức năng cần làm rõ vai trò, trách nhiệm, kiểm soát thực phẩm lưu thông trên thị trường, kiểm soát chặt việc cấp các chứng chỉ chất lượng an toàn cho nông sản, tránh trường hợp mập mờ, lỏng lẻo như hiện nay.
Giữa tháng 9 năm 2022, dư luận dậy sóng khi thông tin rau củ bán tại một số siêu thị nhưng thực chất không phải nguồn rau sạch tại vùng trồng mà là rau được thương lái thu gom trôi nổi.
Dán tem mác kiểu gian lận để cấp cho siêu thị.
Nhu cầu sử dụng nông sản sạch an toàn của người tiêu dùng Việt ngày càng cao, cộng với giá rau bán trong siêu thị và rau bán ở các chợ truyền thống có sự chênh lệch đáng kể.
Nên các bên cung cấp vì lợi nhuận đã thỏa sức trà trộn rau không rõ nguồn gốc thành rau đạt tiêu chuẩn an toàn.
Theo phản ánh trên báo Tuổi Trẻ, quy trình hợp thức hóa rau an toàn được các đơn vị cung cấp thực hiện bằng cách đi mua chứng chỉ đạt tiêu chuẩn VietGAP.
Đây là bộ tiêu chuẩn thực hiện sản xuất nông nghiệp tốt ở Việt Nam.
Sản phẩm an toàn do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ban hành đối với từng sản phẩm, nhóm sản phẩm trồng trọt, chăn nuôi, thủy sản.
Chỉ với 25 triệu đồng, đường dây này có thể cung cấp cho khách hàng một giấy VietGAP.
Khi được cấp giấy chứng nhận VietGAP, nhà cung cấp sẽ đưa hàng vào bán trong siêu thị.
Siêu thị sẽ không kiểm tra lại hàng.
Giấy chứng nhận VietGAP có giá trị 3 năm kể từ ngày cấp.
Các chuyên gia cho rằng đây là kẽ hở do một số người làm ăn gian lận để qua mặt cơ quan chức năng và người tiêu dùng. Tôi ví dụ có một cái doanh nghiệp họ kể với tôi là họ mua ở rau ở trên Lâm Đồng thì họ nói là anh có việc.
để qua mặt cơ quan chức năng và người tiêu dùng
Sau đấy thì dễ dàng lọt qua.
Cái xuất xứ đó nó vẫn chưa có rõ ràng, chưa có minh bạch để người tiêu dùng có thể tìm hiểu được.
Thì chúng tôi nghĩ rằng đây là cái trách nhiệm rất lớn của cơ quan chức năng.
Cũng theo các chuyên gia, không chỉ mặt hàng rau quả mà nhiều loại thực phẩm khác cũng có thể bị đánh cháo.
Và một khi tất cả đều rơi vào tình trạng mất bò mới lo làm chuồng, đã gây ra nhiều hệ lụy cho người sản xuất.
Còn người tiêu dùng thì dần mất đi niềm tin vào các sản phẩm quốc nội.
Do đó, minh bạch nguồn thực phẩm là điều cần được các bộ ngành quan tâm và chỉ đạo các địa phương thực hiện rốt ráo, kỹ càng.
Trước thông tin cho rằng một số công ty cung ứng đã thu gom rau ở chợ đầu mối, sử dụng nguồn rau trôi nổi rồi dán nhãn VietGAP bán lại cho siêu thị.
Hiện rất nhiều siêu thị đã đồng loạt kiểm tra, xiết lại quy trình thẩm định chất lượng sản phẩm trong nhập hàng và đưa hàng lên kệ hàng.
Ba siêu thị Co.op Mart trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bày bán hàng trăm mặt hàng rau củ trái cây.
Co.opmart kiểm soát hàng khi nhập vào bằng các kỹ thuật kiểm tra nhanh về ngoại quan, dư lượng thuốc bảo vệ thực vật và các yếu tố vi sinh theo chuẩn VietGAP trước khi phân loại phân phối về các siêu thị.
Song song đó, lượng lớn mẫu sản phẩm được chọn ngẫu nhiên gửi các trung tâm kiểm định phân tích sâu.
Các sản phẩm VietGAP trước khi được đưa vào kinh doanh đều được đóng gói có kèm thông tin và mã truy xuất.
Đối với những nhà cung cấp này.
Nếu có cái tiêu chuẩn VietGAP là phải thực hiện nghiêm túc cái vấn đề là công bố cái danh sách thành viên.
Cũng như xây dựng cái quy trình kỹ thuật sơ chế chế biến tại đơn vị dưới sự giám sát của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn của địa bàn đó.
Nếu nhìn vào quy trình kiểm tra, kiểm soát của các siêu thị.
Có thể thấy vẫn còn nhiều lỗ hổng để rau trôi nổi có thể vào siêu thị.
Siêu thị yêu cầu rất chặt chẽ đối với các nhà.
Cung cấp về giấy tờ, thủ tục, chọn lựa những nhà cung cấp có uy tín, có thâm niên, thậm chí là xuống tận ruộng để lấy mẫu kiểm tra.
Tuy nhiên, nhà cung cấp có thể trồng rau an toàn đúng tiêu chuẩn để cung cấp cho siêu thị.
Nhưng khi số lượng rau không đủ đáp ứng thì hoàn toàn có thể xảy ra câu chuyện thu gom rau tại các chợ đầu mối rồi dán nhãn rau an toàn.
Để giám sát nguồn rau quả lưu thông trên thị trường, để xử lý vi phạm và đưa ra cảnh báo tới người tiêu dùng chính là vai trò của cơ quan quản lý thị trường.
Hai cơ sở kinh doanh rau củ quả trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh bị Cục Quản lý thị trường thành phố Hồ Chí Minh vào kiểm tra ngay sau khi có thông tin từ dư luận.
Mới ngày hôm trước đến ngày hôm sau đã đóng cửa kín, không tiếp khách.
Đương nhiên các cái tổ chức cá nhân đó người ta sẽ có cái đối phó, là họ đóng cửa, họ không tiếp mình.
Hoặc là có thể là mời lên thì người ta không lên đúng hẹn, cho nên cơ quan chức năng cũng gặp khó khăn trong vấn đề kiểm tra.
Nếu có vi phạm thì sẽ xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Có những trường hợp như nếu làm rõ ra nguồn gốc của những mặt hàng đó nằm ngoài tỉnh, tức là nằm ngoài thành phố.
Thì Cục Quản lý thành phố sẽ báo cáo Tổng cục và có chỉ đạo cho các cái quản lý trường tỉnh bạn sẽ thực hiện cái việc giám sát, kiểm tra và xử lý theo quy định.
Tiếp theo diễn biến này, Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm đã ký công văn khẩn gửi các đội quản lý thị trường.
Về việc ra soát, phát hiện, kiểm tra, xử lý các hành vi kinh doanh rau củ quả không rõ nguồn gốc, không đảm bảo an toàn thực phẩm trên địa bàn.
Yêu cầu cơ quan chức trách cần khẩn trương thực hiện rà soát địa bàn để kịp thời phát hiện, phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Đặc biệt là đội quản lý an toàn thực phẩm tiến hành kiểm tra, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân có hành vi tập kết, phân loại, đóng gói.
Kinh doanh rau củ quả không rõ nguồn gốc hoặc gian lận về nguồn gốc, không đảm bảo an toàn thực phẩm và các hành vi gian lận thương mại khác theo đúng quy định. Tổng cục Quản lý thị trường đã có văn bản chỉ đạo đến 63 tỉnh thành.
Tăng cường công tác kiểm tra về an toàn thực phẩm, trong đó có mặt hàng nông sản và trái cây hoa quả nhập khẩu nói chung. Việc cơ quan chức năng tăng cường kiểm tra, giám sát là cần thiết để kịp thời nắn chỉnh các hành vi bán hàng kém chất lượng, hàng mập mờ nguồn gốc nhằm bảo vệ người tiêu dùng.
Mở rộng vấn đề hơn, đó là công tác quản lý chất lượng hàng hóa, trong đó có nông sản, chúng ta cần hoàn thiện chuyên nghiệp để hướng tới phục vụ người tiêu dùng.
Nghị định 107 năm 2016 của Chính phủ quy định có 3 đơn vị gồm Cục Trồng trọt, Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm sản và Thủy sản.
Thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Bộ Khoa học và Công nghệ.
Được cấp giấy phép cho 45 tổ chức chứng nhận sự phù hợp trong lĩnh vực VietGAP. Về quản lý nhà nước sẽ nắm đầu mối các tổ chức chứng nhận này để giám sát.
Theo Cục Trồng trọt, có thể có hai hình thức gian lận đối với sản phẩm rau VietGAP khi đi ra thị trường.
Thứ nhất, do các tổ chức chứng nhận sự phù hợp làm gian lận, không thực hiện đúng quy trình mà vẫn cấp cho các doanh nghiệp không đủ điều kiện chứng nhận VietGAP. Thứ hai, việc tên VietGAP thật dán vào các sản phẩm VietGAP dởm có thể do chính các đơn vị sản xuất đã được công nhận VietGAP hoặc do các nhà cung cấp cho các đơn vị phân phối. Chúng ta.
thứ hai việc tên việc gáp thật dán vào các sản phẩm việc gáp giờ có thể do chính các đơn vị sản xuất đã được công nhận việc gáp hoặc do các nhà cung cấp cho các đơn vị phân phối
Để làm rõ những sai phạm ở khâu nào, ở đâu. Nhưng tuy nhiên ở đây tôi cũng phải nói rất rõ là thường xảy ra sai phạm là ở các khâu trung gian.
Nếu như chúng ta mà minh bạch hóa được cái khâu phân phối thì chúng ta sẽ đảm bảo giảm thiểu thấp nhất cái rủi ro do cái vấn đề gian lận thương mại.
Thì cái đây tức là phải kết nối được từ sản xuất với những đầu mối phân phối thì nó sẽ tạo được một cái sự thông suốt, minh bạch và rõ ràng.

nếu như chúng ta mà minh bạch hóa được cái rủi ro do cái vấn đề gian lận thương mạng
Trước bất cập này, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan yêu cầu các cơ quan chuyên môn cần gấp rút rà soát lại các tiêu chuẩn VietGAP nhằm đưa ra những quy định để người dân dễ hiểu.
Bên cạnh đó, từ nay đến cuối năm, tập trung chuẩn hóa chất lượng nông sản cho ngay thị trường trong nước, bắt đầu từ các chợ cóc, chợ truyền thống, sau đó tiến dần lên các trung tâm thương mại, siêu thị, Đó đặt ra rất là nhiều cái chương trình thế nào là có hiệu quả nhất, thế nào không tôi đi thực tế lên trên đó. nhà phân phối.
Như tôi nói là một cái hệ thống quản lý từ trung ương tới địa phương.
Nó đang rời rạc, đang bị cắt khúc, giống như cái chuỗi ngành hàng chúng ta bị cắt khúc.
Do đó thì tôi xin chia sẻ đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm từ đây tới cuối năm, mà nhất là tới cái thị trường Tết Nguyên Đán.
Nó sẽ xuất hiện rất nhiều bởi vì cái đó cầu nó càng nhiều hơn nữa.
Cầu nhiều hơn nữa thì nó sẽ rối loạn.
Cơ quan của Bộ đang xây dựng kế hoạch, sau đó sẽ làm việc.
Hai cái phiên làm việc.
Một là với các hiệp hội ngành hàng, các nhà bán lẻ cũng tại đây.
Và một cuộc họp với các cơ quan truyền thông báo chí cũng tại đây.
Trong thời gian tới, sớm nhất trong thời gian tới.
Bởi vì đây nó không phải là trách nhiệm của riêng ai.
Chứ không ai vô can trong việc này.
Bộ trưởng Lê Minh Hoan cũng đề nghị các cơ quan thuộc bộ rà soát lại tất cả các tiêu chuẩn, quy định, chế tài xem còn phù hợp hay không.
Nếu không còn phù hợp thì cần thiết phải điều chỉnh ngay.
Qua câu chuyện nguồn gốc nông sản trên đây, chúng tôi thấy rằng ngoài những điều chỉnh về mặt chính sách nhằm kiểm soát chặt hơn, minh bạch hơn nguồn gốc nông sản.
Thì ngay chính các siêu thị cũng cần phải quản trị chuỗi cung ứng từ đầu vào cho đến tay người tiêu dùng tốt hơn.
Ngoài ra, theo thống kê của Bộ Công Thương, hệ thống siêu thị hiện nay mới chỉ phục vụ 15% nhu cầu hàng tươi sống của người dân.
Nguồn cung chủ yếu vẫn từ các chợ đầu mối, chợ dân sinh.
Do đó, tăng cường chất lượng phục vụ, vệ sinh an toàn thực phẩm tại chợ là yêu cầu quan trọng với các ban ngành địa phương hiện nay.
Và đến đây, chương trình Alo 389 tuần này cũng xin phép được khép lại.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này tuần sau.